Cùng với những trải nghiệm mới lạ, bên cạnh các tiết mục âm nhạc độc đáo được dàn dựng công phu, La Vie Color Me Run 2017 đã mang đến cho các bạn trẻ tham dự một bầu không khí sôi động, cuồng nhiệt và cuốn hút.
Chương trình diễn ra tại khu đô thị sinh thái Vinhome Riverside, quận Long Biên, Hà Nội.
Đường chạy sắc màu La Vie Color Me Run là lễ hội sắc màu ngoài trời quy mô lớn được tổ chức lần đầu tiên vào năm 2014 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Qua 3 lần tổ chức thành công tại Việt Nam, chương trình đã nhanh chóng nhận được sự hưởng ứng nhiệt tình của giới trẻ, dần trở thành sự kiện tiên phong tạo cảm hứng và dẫn đầu xu hướng xây dựng phong cách sống năng động.
Ý tưởng của chương trình xuất phát từ lễ hội Holi.
Lễ hội màu sắc hay lễ hội chia sẻ tình yêu ở Ấn Độ đã và đang dần hình thành một chuỗi các hoạt động thường niên tại nhiều quốc gia trên thế giới.
Sự kết hợp độc đáo giữa môn thể thao chạy bộ với những hoạt động thú vị xuyên suốt đường chạy là điểm nhấn thu hút của chương trình, mang tới những trải nghiệm bất ngờ và sảng khoái cho người tham gia.
Thông điệp của ban tổ chức mang tới cho sự kiện lần này là "I love, we love", với mong muốn lan tỏa yêu thương đến với mọi người.
Tại La Vie Color Me Run, đường chạy sắc màu 2000.
Người tham dự tìm thấy niềm vui với gia đình, nhóm bạn, đồng nghiệp, những khuôn mặt trẻ trung hay các cặp đôi đang yêu dọc theo đường chạy.